Bà Trần Thị Sâm, 86 tuổi, sống tại thành phố cảng Marseille, miền nam nước Pháp.
Người Việt ở đây quen gọi bà là bà Tiến, là một thành viên gắn bó tích cực của chi hội người Việt tại Marseille.
Hoạt động tích cực trong cộng đồng, luôn kính yêu Bác Hồ và một lòng hướng về Tổ quốc.
Trong câu chuyện bà kể về người chồng quá cố là ông Nguyễn Văn Tiến.
Trước đây làm Tổng thư ký Hội Thương gia thuộc Hội người Việt Nam tại Pháp.
Ông Tiến đã có vinh dự được gặp và chụp ảnh cùng với bác.
Nghe bác nói chuyện với kiều bào.
Sau khi đế quốc Mỹ bắt đầu dội bom phá hoại miền Bắc.
Bà cùng với các thành viên khác tích cực đi vận động bà con, bạn bè Pháp.
Hội Phụ nữ Pháp đi đấu tranh biểu tình phản đối Mỹ, ủng hộ Việt Nam.
Năm 2008, bà Sâm đã mang những kỷ vật gồm bức ảnh Bác chụp cùng với phái đoàn Việt Nam.
Thăm ngoại ô Biarritz vào năm 1946 và tấm phủ điêu tròn bằng đồng đúc chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Mà ông Tiến đã gìn giữ suốt hơn 60 năm.
Về tặng cho khu di tích Phủ Chủ tịch. Cái năm 1973 đó, tôi về Việt Nam thì tôi muốn tìm một cái ảnh.
bà cháu đem được về bên pháp để cháu thờ
Tôi bảo thôi cụ không bán thì cụ cho cháu, cụ làm thế nào mà cho cháu đem được về bên Pháp để cháu thờ. Thế tôi năn nỉ ông một lần, hai lần, đến lần thứ ba thì ông để cho tôi.
Tôi đem về từ Ý thì tôi vẫn thờ Bác đến bây giờ.
Ngày nào tôi cúng cơm cho bố mẹ tôi thì tôi cũng cúng Bác.
Tôi bảo bác sống khôn chết siêng nhá, phù hộ cho dân tộc đi lên.
Tôi cũng khấn Bác thế thôi, ngày nào cũng thế.
Với những đóng góp tích cực với cộng đồng và đất nước.
Hai ông bà đã được nhà nước trao tặng huân chương kháng chiến hạng nhất, huân chương lao động hạng nhất.
Đến nay dù đã tuổi cao nhưng bà vẫn tích cực tham gia các hoạt động từ thiện trong nước.
Và các hoạt động cộng đồng người Việt tại Pháp.
Nơi chúng tôi đang đứng đây là bến cảng có tên là cảng cổ của thành phố Marseille.
Tại nơi này, người thanh niên yêu nước Nguyễn Tất Thành.
Chủ tịch Hồ Chí Minh của chúng ta vào ngày mùng 6 tháng 7 năm 1911 đã đặt chân lần đầu tiên đến đây.
Mở đường cho chặng đường dài trên con đường.
Tìm đường cứu nước, cứu dân, thoát khỏi ách nô lệ của thực dân.
Đình Tuấn, phóng viên thường trú Đài Truyền hình Nhân dân tại Pháp.